Xin kính chào quý vị đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Trong sáng ngày hôm nay 19 tháng 9, cơ quan chức năng thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang cho biết.
Đã tạm giữ 10 đối tượng để tiếp tục điều tra xác minh và làm rõ hành vi của các đối tượng.
Tổ chức nhậu trong khu phong tỏa rồi đánh luôn cả cán bộ chiến sĩ đang thực hiện nhiệm vụ canh gác.
Tại chốt 77 Huỳnh Mẫn Đạt, phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Theo đó, vào lúc 21 h 45 phút ngày 18 tháng 9, tại khu vực chốt phong tỏa 77 Huỳnh Mẫn Đạt.
Thông với hẻm 342 đường Ngô Quyền, phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Trong quá trình tuần tra trong khu vực phong tỏa, tổ tuần tra phát hiện có một nhóm đối tượng.
Đang tổ chức nhậu. Tổ tuần tra đã yêu cầu nhóm đối tượng nhanh chóng giải tán.
Và chấp hành nghiêm các quy định trong khu vực phong tỏa.
Đến 22 giờ 10 phút, có một đối tượng ra đầu chốt chửi bới, lực lượng đã nhắc nhở kêu vào ngủ.
Khoảng 22 h 30 phút, đối tượng tiếp tục ra chửi bới và kêu thêm chín đối tượng khác thông chốt.
Mở hàng rào của khu phong tỏa và làm bị thương một số cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ tại chốt.
Các lực lượng chức năng đã khống chế 9 đối tượng bao gồm 7 nam và 2 nữ về trụ sở công an phường.
Đến sáng ngày 19 tháng 9, cơ quan chức năng tiếp tục mời một đối tượng về trụ sở làm việc.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ và tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.